Ngày 13 tháng 1, Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp Bộ Tư lệnh Hiến binh Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Đến chúc Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đại diện đoàn Bộ Tư lệnh Hiến binh Quân đội Hoàng gia Campuchia, Đại tướng Sin Sophani, Phó Tư lệnh Hiến binh trưởng đoàn.
Thành phố Cần Thơ nói riêng trong năm 2019, đồng thời cho biết Campuchia đang trong quá trình dần khôi phục và phát triển đất nước.
Và nhận được sự hỗ trợ rất tích cực của lãnh đạo thành phố Cần Thơ.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, Đại tướng Sin Sophany chúc lãnh đạo thành phố Cần Thơ một năm mới dồi dào sức khỏe, an khang thịnh vượng.
Lãnh đạo thành phố Cần Thơ cảm ơn tình cảm hết sức quý báu của phía đoàn và cho rằng tình cảm của chuyến thăm này sẽ giúp cho thế hệ trẻ hai nước.
Sẽ có thêm sự gắn bó keo sơn bền chặt.